Thông tin từ Công an tỉnh Gia Lai, vào khoảng 15 giờ 30 phút chiều ngày 23 tháng 8, một vụ thảm án đã xảy ra tại huyện Chư Pông khiến 4 người chết, 3 người bị thương.
Đối tượng gây ra vụ thảm án là Vũ Văn Đản, 39 tuổi, đã bị công an tỉnh Gia Lai bắt giữ ngay sau khi gây án.
Bước đầu hung thủ khai nhận bản thân có uống rượu trước khi gây án. Mâu thuẫn nảy sinh từ việc Đản sai vợ đi đòi tiền người hàng xóm để chữa bệnh nhưng không được nên xảy ra cãi vã.
Sau đó Đản lấy dao dựa đuổi chém vợ. Người vợ đã ôm con bỏ trốn thoát thân nên đối tượng đã chạy ra ngoài chém tiếp những người xung quanh.
Cơ quan Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Gia Lai phối hợp cùng Công an huyện Chư Prong, Công an xã Ia đã bắt giữ hung thủ tại khu rẫy cà phê thuộc thôn Phú Vinh, xã Ia Băng. Thông tin.
Ban đầu xác định Vũ Văn Đản chém ông Đặng Đình Vấn 57 tuổi, bà Nguyễn Thị Ngọc Liên 41 tuổi chết tại chỗ.
Chém chị Lê Thị Thơm 33 tuổi cùng con gái Nguyễn Thị Vân 8 tuổi bị thương nặng, đã chết trên đường đi cấp cứu.
Các nạn nhân khác bị thương, còn lại gồm Vũ Văn Tuyên, Nguyễn Duy Phong, Vũ Văn Hiển. Hiện cơ quan công an tỉnh Gia Lai đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.